Hiện nay, ngành du lịch Hà Nội đang nỗ lực kích cầu du lịch nội địa nhằm quảng bá, giới thiệu điểm đến văn hóa lịch sử du lịch của Hà Nội.
Với thông điệp an toàn, thân thiện, chất lượng và hấp dẫn, góp phần phục hồi ngành kinh tế xanh của thủ đô.
Bằng việc nghiên cứu các tiềm năng sẵn có của thủ đô, Tổng công ty Du lịch Hà Nội đã và đang chủ động xây dựng các chương trình.
Trùm tour, sản phẩm kích cầu du lịch nội địa chất lượng cao với các điểm đến hấp dẫn, giá cả hợp lý để thu hút du khách du lịch.
Bảo đảm khai thác hiệu quả các tài nguyên du lịch sẵn có, đồng thời phát huy được các giá trị lợi thế của thủ đô và phù hợp trong giai đoạn hiện nay.
Nhằm thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội thành phố năm 2020, khắc phục sự suy giảm của ngành du lịch do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Hà Nội đang tập trung giả soát kế hoạch kích cầu du lịch nội địa thành phố năm 2020, xây dựng gói kích cầu, đẩy mạnh truyền thông về sản phẩm dịch vụ du lịch.
Trong đó, cung cấp danh sách các điểm tham quan hấp dẫn nhất của thủ đô với những nội dung chi tiết như tên, địa chỉ, các chương trình khuyến mại, ưu đãi, giá dịch vụ tham khảo. Du lịch Hà Nội thời gian tới tập trung vào một số các nhiệm vụ trọng tâm. Thứ nhất là chúng tôi tập trung vào cái

Thỏa mãn tốt nhất nhu cầu của du khách. Và đến nay thì đã có hơn 100 các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố hưởng ứng.
Hiện các sở và đơn vị du lịch trên địa bàn cũng đang tập trung nâng cao chất lượng các điểm tham quan di tích, các đơn vị nghệ thuật, tích cực hưởng ứng.
Và đăng ký tham gia các chương trình kích cầu du lịch có chính sách ưu đãi trong năm 2020. Có rất nhiều những cái sự kiện mà chúng ta có thể là biến những cái giá trị của các di sản, di tích, các điểm du lịch trở thành những sản phẩm du lịch với một cái cách.